Liên minh châu Âu EU vừa nhất trí sẽ tiến hành một sứ mệnh quân sự mới tại Đông Địa Trung Hải.
Để ngăn chặn các bên tham chiến tại Libya tiếp nhận thêm vũ khí.
Chiến dịch mới sẽ mang tính quân sự thuần túy theo luật pháp quốc tế.
Mặc dù sứ mệnh mới của EU ở Địa Trung Hải sẽ là hoạt động quân sự thuần túy.
Nhưng các tàu của EU vẫn được yêu cầu giải cứu những người gặp nạn trên vùng biển này.
Giới chức quân sự EU sẽ đề xuất chi tiết kế hoạch.
Bao gồm số lượng tàu và phạm vi địa lý của chiến dịch.
Để trình lên các ngoại trưởng của khối trong cuộc họp tiếp theo vào ngày 23 tháng 3.
Dự kiến các tàu của EU sẽ chặn và kiểm tra những tàu khả nghi ở Đông Địa Trung Hải.
Nơi phần lớn hoạt động buôn lậu vũ khí đang diễn ra, cách xa các lộ trình của người di cư.